Của tỉnh Đồng Nai. Duy bị bắt khi đang trốn tại thành phố Đông Hà của tỉnh Quảng Trị. Duy khai nhận đã gây ra vụ chết người tại nhà nghỉ Thu Hồng ở thành phố Đồng Xoài vào ngày 28 tháng 4. Duy đã siết cổ người phụ nữ này đến bất tỉnh, sau đó cướp hết số trang sức của nạn nhân rồi bỏ trốn đi nhiều địa phương. Một đường dây đánh bạc dưới hình thức sử dụng mạng Internet cá độ bóng đá vừa bị công an tỉnh Hà Nam triệt phá.
Các đối tượng bị bắt giữ gồm Phạm Thị Hoa, Nguyễn Mạnh Hoạch cùng chú tại thành phố Phủ Lý và Nguyễn Văn Minh trú tại thị xã Duy Tiên.
Cơ quan công an xác định trong thời gian từ tháng 3 đến ngày 24 tháng 4, Hoa đã cung cấp trang cá độ bóng đá bóng88.com cho Hoạch để cung cấp cho Minh tham gia đánh bạc.
Bước đầu cơ quan công an xác định số tiền đánh bạc của các đối tượng lên tới hơn 10 tỷ đồng.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Nam đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can về tội đánh bạc và tiếp tục điều tra làm rõ, xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Phòng Cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường Công an tỉnh Tây Ninh đang củng cố hồ sơ để xử phạt hành chính đối tượng tàng trữ, mua bán động vật hoang dã nguy cấp quý hiếm.
Tại cửa hàng kinh doanh chim cảnh có địa chỉ tại phường Long Hoa, thị xã Hòa Thành, tỉnh Tây Ninh do bà Huỳnh Thị Thùy Trang làm chủ, có tàng trữ 19 cá thể chim nhồng.
Đây là loại chim thuộc nhóm 2B, danh mục loài nguy cấp quý hiếm.
Chủ cơ sở không xuất trình được các giấy tờ cho phép việc nuôi nhốt, mua bán các cá thể trên.
Lực lượng công an đã tạm giữ các cá thể trên và bàn giao cho Chi cục Kiểm lâm của tỉnh Tây Ninh bảo quản chăm sóc để tiến hành trưng cầu cơ quan chức năng giám định.